Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đã đến thăm và tặng quà các thương binh bệnh binh đang điều trị tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành.
Xã Ninh Xá, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Phạm Minh Chính gửi lời chúc mừng năm mới.
Và trao quà Tết đến các thương binh, bệnh binh.
Mong các thương binh bệnh binh tiếp tục lạc quan, yêu đời, sống vui, sống khỏe, thương yêu, đùm bọc, tự chăm sóc cho nhau.
Đặc biệt tiếp tục làm tốt công tác giáo dục truyền thống yêu nước, niềm tự hào dân tộc cho thế hệ trẻ.
Bên cạnh đó, trưởng ban tổ chức Trung ương cũng ghi nhận những năm qua.
Tỉnh Bắc Ninh đã có nhiều chính sách hoạt động chăm lo cho các thương bệnh binh, gia đình có công với cách mạng.
Đặc biệt những thương bệnh binh đang điều trị tại trung tâm.
Phát huy tinh thần đó, đồng chí Phạm Minh Chính đề nghị tỉnh Bắc Ninh tiếp tục quan tâm, hỗ trợ.
Tạo mọi điều kiện để Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành làm tốt hơn nữa công tác nuôi dưỡng.
Điều trị, phục hồi chức năng và các chế độ chính sách cho các thương bệnh binh.